tôi ra lệnh cho bốn chiến sĩ dùng bốn cái bình

Đồng bọn dùng kiếm, dao tự chế, súng chống trả quyết liệt và đập phá xe mô tô của lực lượng tuần tra, buộc lực lượng này phải nổ súng.

Tùng với Sang leo lên bảo là không được chạy. Được chạy thì Tùng với Sang leo lên chỗ lực lượng công an có cầm một cái kiếm với lại một cây.

Xuống đường uy hiếp tinh thần nhóm của Huy. Khi thấy nhóm Huy không có mặt tại điểm hẹn, nhóm Sang liền rủ nhau đến đập phá cửa nhà đồng bọn của Huy, gây náo loạn đường phố. Các đối tượng này tuy tuổi đời còn trẻ nhưng mà cái hành vi vi phạm của các đối tượng với tính chất là rất là manh động, liều lĩnh, nguy hiểm, coi thường pháp luật. Thì đại đa số các đối tượng này thiếu sự quan tâm giáo dục của gia đình. Khi nào
chiền đeo mặt nạ cho nạn nhân

Giao thông xảy ra tại cầu Đắc Pô Cô, đèo Lò Xo, địa phận xã Đắc Pếch, huyện Đắc Rây, tỉnh Kon Tum, làm 4 người trong một gia đình thương vong. Trước đó vào khoảng
bản thân tôi đứng bên ngoài
Liên quan đến vụ việc, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hậu Giang kịp thời cứu sống hai người bị ngạt khí trong bồn chứa xăng tại cửa hàng xăng dầu số 15 thuộc phường 1, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang. Hiện.
để đưa y bác sĩ đến
Tụy, không ngại hiểm nguy vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an, mà đặc biệt là những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên mặt trận chiến đấu với giặc lửa hay xông pha lao mình vào những nơi nguy hiểm để cứu nạn cứu hộ, mang lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân. Chiều 17 tháng 2, tại cửa hàng xăng dầu số 15 thuộc phường 1 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, trong lúc một người đang vệ sinh dưới bồn.
Thì bị ngất xỉu, một người khác gần đó di chuyển xuống bồn để đưa nạn nhân lên nhưng cũng bị ngất theo. Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hậu Giang điều động phương tiện cùng 20 cán bộ chiến sĩ kịp thời đến hiện trường.

sau khi được điều trị ổn định
Tôi đứng bên ngoài là cũng phải là điện ngay cho bệnh viện để đưa y bác sĩ đến. Thì khi chúng tôi vừa đưa bà nạn nhân lên thì bệnh viện đa khoa cũng đã có xe cứu thương đến kịp thời cứu chữa nạn nhân. Sau khi được điều trị ổn định tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hậu Giang.
Các nạn nhân được chuyển lên bệnh viện đa khoa.
Trung ương Cần Thơ để tiếp tục theo dõi kiểm tra.
Cùng với đó, đại diện Công an tỉnh Hậu Giang.
Đã đến thăm hỏi, động viên, tặng quà.
Cho các nạn nhân.
Khi xem lại vụ việc.
Tôi thấy cuộc sống của tôi.
Ngàn ta cân mà treo sợi tóc.
Không còn sống được.
Nhưng cũng nhờ các anh.
Đã cứu cho anh em chúng tôi.
Sống lại như hôm nay tôi rất.
Cảm ơn và biết ơn các.
Đồng chí công an rất nhiều.
Tôi cũng khuyến cáo tất cả những cái.
Không phải riêng cái việc này.
Mà cái việc khác là khi chúng ta lao động.
Ở môi trường nặng nhọc độc hại.
Thì chúng ta phải tuyệt đối tuân thủ.
Quy trình an toàn vệ sinh lao động.
Phòng chống cháy nổ.
Những nơi có nhiều hỗn hợp khí nguy hiểm.
Không gian hạn chế.
Là phải có quần áo bảo hộ lao động.
Và có người theo dõi bên ngoài.
Để kịp thời xử lý khi có sự cố.
tai nạn xảy ra